Gọi điện để cho vay. Theo các cơ quan chức năng, việc đơn vị cho vay có cung cấp hợp đồng cho người tiêu dùng tham khảo trước khi xác nhận giao dịch hay không là tiêu chí để đánh giá mức độ uy tín của đơn vị cho vay.
Đối với người dùng khi quyết định lựa chọn một đơn vị nào đó thì trước tiên cần phải tìm hiểu thông tin cơ bản.
Xem là công ty này có thông tin rõ ràng, có được đăng ký kinh doanh, có thông tin rõ ràng theo pháp luật của Việt Nam hay không.
Có địa chỉ giao dịch, có thông tin website hướng dẫn, có các cái công khai về mô hình dịch vụ.
Về các điều khoản ràng buộc đối với cả khách hàng.
Khi sử dụng cái dịch vụ của công ty là tất cả các cái thông tin cần phải được rõ ràng và minh bạch trên website chính thức của công ty.
Chứ không phải là những cái sự mập mờ ở đâu đó hay là những cái tư liệu cắt ghép.
Theo các chuyên gia tài chính, khi vay tiền trực tuyến, người tiêu dùng cũng cần tìm hiểu kỹ các điều khoản hợp đồng trước khi ký.
Và lưu giữ thông tin để có cơ sở đối chiếu khi phát sinh tranh chấp.
Với nhu cầu tiêu dùng ngày càng cao, các app cho vay trực tuyến đang như nấm mọc sau mưa, xuất hiện ngày càng nhiều với đủ mọi hình thức.
Tuy nhiên, vì là hình thức mới nên hiện nhà nước chưa có chế tài quản lý cũng như cấp phép hoạt động cho những công ty hay là đơn vị trung gian cho vay nào.
Bởi vậy những rủi ro tiềm ẩn trong hoạt động này là không nhỏ.
Theo Ngân hàng Nhà nước, bản chất của vay ngang hàng, vay online là dựa trên nền tảng công nghệ số kết nối trực tiếp người đi vay với người cho vay mà không thông qua trung gian tài chính.
Tuy nhiên, hệ thống pháp luật Việt Nam hiện tại chưa có quy định cụ thể về hoạt động của P2P lending.
Lợi dụng điều này, nhiều ứng dụng cho vay đã có nhiều chiêu trò để cho vay với lãi suất cắt cổ.
Cái khó ở đây đó chính là cái khung pháp lý, hành lang pháp lý để bảo vệ cái hình thức cho vay trực tuyến là chưa có và chưa đầy đủ.
Thế nên chính vì vậy là cái việc mà xử lý các cái vi phạm về cho vay nặng lãi nó rất dưới hình thức thể hiện dưới hình thức trực tuyến là rất khó.
Trong đó là cái việc xác minh, xác định cái hành vi phạm tội, hành vi vi phạm cũng như là chủ thể của hành vi vi phạm.
Là rất khó khăn.
Vì là hình thức mới nên nhà nước chưa có chế tài quản lý, cũng chưa cấp phép hoạt động cho công ty, đơn vị trung gian cho vay nào.
Rủi ro tiềm ẩn trong hoạt động này không ít, rủi ro cho cả nhà đầu tư lẫn người đi vay.
Ngoài ra, do sự cả tin và không am hiểu về công nghệ của người vay tiền cũng là kẽ hở để nhiều mô hình cho vay trực tuyến biến tướng thực hiện hành vi lừa đảo.
Nhu cầu về tín dụng online là có thực.
Muốn đẩy lùi tín dụng đen thì chúng ta phải có một cái hệ thống cho vay chính thức.
Vấn đề là bây giờ chúng ta chưa có một cái hệ thống chính thức như thế, nên tôi cho rằng là cần phải sớm ban hành các cái quy định chính thức.
Tuy nhiên, do cái rủi ro của cái phương thức mới này khá là cao nên cần thiết phải có các cái khung thử nghiệm pháp lý.
Cái khung thử nghiệm pháp lý này sẽ đảm bảo lợi ích cho cả ba bên, bảo vệ an toàn và cái hành lang pháp lý chính thức cho người vay, cho doanh nghiệp thực hiện cho vay và cả cơ quan quản lý.
Theo các chuyên gia kinh tế, hơn ai hết chính khách hàng là người tự bảo vệ mình khi vay tiền qua các app online.
Cần cẩn trọng, cân nhắc kỹ khi giao dịch để tránh những rủi ro đáng tiếc.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân nên sử dụng các dịch vụ tài chính chính thống, vay từ các ngân hàng hoặc các công ty tài chính được cấp phép và bảo đảm an toàn.